Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, ước tính trung bình mỗi năm dân số thành phố tăng hơn 180.000 người.
Và trong vòng 5 năm tới thì sẽ tăng tới hơn 1 triệu người.
Như vậy thì chỉ vài năm nữa thôi, nhu cầu về nhà ở sẽ vô cùng nan giải.
Và chúng ta rất cần có các giải pháp phát triển nhà ở để đáp ứng được tình trạng gia tăng dân số.
Khảo sát của Sở Xây dựng tp Hcm có hơn 476.000 hộ chưa có nhà ở.
Hoặc đang sống chung với cha mẹ người thân.
Chưa kể số lượng công nhân làm việc trong các doanh nghiệp FDI khoảng 194.757 người.
Người nước ngoài, hơn 500.000 sinh viên đại học cao đẳng cũng có nhu cầu tìm nhà ở.
Do đó nhu cầu nhà ở thương mại, nhà ở vừa túi tiền là rất lớn.
Hiệp hội Bất động sản thành phố đã đề xuất nhiều mô hình phát triển nhà ở.
Đáp ứng tình trạng gia tăng dân số hiện nay như mô hình phát triển các dự án nhà ở.
Nằm trong các khu đô thị, mô hình phát triển các dự án khu dân cư quy mô lớn.
Với mỗi dự án có diện tích khoảng 50 hectare, chủ yếu tại các quận huyện ngoại thành.
Hay các mô hình chỉnh trang, tái phát triển các khu vực đô thị cũ, khu nhà ở quy mô vừa và nhỏ.
Mô hình nhà ở xã hội, mô hình cho thuê nhà của hộ gia đình cá nhân.